Thưa quý vị, khi thành phố Hồ Chí Minh nới lỏng giãn cách, cho phép hoạt động trở lại từ mùng 1 tháng 10.
Chắc chắn đã tính toán và lên kịch bản cho rất nhiều phương án khi người dân trở về quê.
Vậy cụ thể, những tỉnh miền Tây sẽ thực hiện việc vận tải hành khách như thế nào?
Hay vẫn án binh bất động? Hãy cùng Nga Vũ theo dõi ngay sau đây.
Sau thời gian thực hiện việc ai ở đâu ở yên đó theo chỉ thị mười sáu.
Các địa phương ở miền Tây đã lần lượt nới lỏng giãn cách xã hội.
Hôm qua, thành phố Cần Thơ cũng đã áp dụng chỉ thị 15 trên toàn thành phố.
Tại An Giang, từ ngày 7 tháng 9, toàn tỉnh đã giãn cách theo chỉ thị 15.
Đến nay, nhiều nơi trong tỉnh đã kiểm soát được dịch.
Tuy nhiên, ông Nguyễn Thanh Bình, Chủ tịch UBND tỉnh An Giang cho hay.
Địa phương sẽ tiếp tục thực hiện chỉ thị 15 toàn tỉnh để tập trung dập các ổ dịch mới nổi tại các huyện Cù Lao.
Tuần sau, Ủy ban nhân dân tỉnh sẽ bàn bạc kỹ với doanh nghiệp để xem nới lỏng và tạo điều kiện mở cửa.
Một số ngành hàng cho doanh nghiệp phục hồi sản xuất nhưng phải có kiểm soát.
Còn hiện tại chưa mở cửa vì có nhiều địa phương trong tỉnh vẫn có ổ dịch, ông Bình nói.
Một lãnh đạo Sở Y tế tỉnh An Giang cho biết, người dân từ nơi khác tự di chuyển về An Giang.
Phải chứng minh đã tiêm đủ hai liều vaccine sau 14 ngày và có xét nghiệm RT-PCR âm tính trong vòng 72 giờ.
Mới được vào tỉnh và phải.
Cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Các trường hợp khác trở về, kể cả đã tiêm một liều vaccine có PCR âm tính.
Phải cách ly tập trung 14 ngày và tự chịu chi phí cách ly xét nghiệm, lãnh đạo Sở Y tế nói thêm.
Ông Nguyễn Văn Học, cán bộ hưu trí cho rằng ở các huyện, thành phố nơi dịch covid mười chín đã tạm thời lắng.
Chính quyền nên mở cửa để giúp người dân phục hồi sản xuất kinh doanh.
Ông đề nghị chính quyền tỉnh An Giang nên làm như Thủ tướng đã chỉ đạo.
Nơi nào có dịch thì phong tỏa diện hẹp, phòng chống dịch theo tình hình mới là thích nghi, an toàn, hiệu quả.
Bây giờ ở An Giang chỉ có vài xã của một số huyện Cù Lao như Chợ Mới, Phú Tân và Tân Châu có dịch.
Cần xử lý nhanh, còn những nơi khác không có dịch như Long Xuyên, Châu Đốc nên mở cửa cho dân làm ăn.
Nên cho doanh nghiệp hoạt động trở lại và cho họ tự chịu trách nhiệm an toàn dịch bệnh.
Ông Học đề nghị. Là huyện vùng xanh của An Giang nhưng 13 xã thị trấn của huyện.
Châu Phú đều có chốt chặn khắp nơi để kiểm soát người ra đường.
Châu Phú là vùng xanh nên cho bà con đi lại thuận tiện trong huyện sẽ hay hơn là hiện nay.
Ông Tê, ngụ xã Khánh Hòa nói, chỉ thị 19 nhưng bó chân.
Theo chỉ thị 19 của Thủ tướng, vận tải hành khách công cộng liên tỉnh, nội tỉnh được phép hoạt động trở lại.
Thế nhưng theo ghi nhận của Tuổi Trẻ, các hoạt động vận tải hành khách, đặc biệt là vận tải hành khách liên tỉnh.
Ở đồng bằng sông Cửu Long vẫn án binh bất động.
Chỉ có vận tải hàng hóa được duy trì và kiểm soát chặt chẽ.
Từ giờ ngày 30 tháng 9, tỉnh Kiên Giang chuyển từ giãn cách theo chỉ thị 15 sang chỉ thị 19 trên toàn tỉnh.
Trừ một số xã, phường, khu phố thuộc các địa phương Phú Quốc, Rạch Giá, Hà Tiên, Kiên Lương, Châu Thành.
Tuy nhiên, người dân tỉnh này vẫn chưa được phép đi liên huyện.
Người dân muốn đi liên huyện phải xin giấy đi đường, xác định điểm đi, điểm đến, có xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Ông Nguyễn Lưu Trung.
Phó Chủ tịch UBND tỉnh Kiên Giang cho hay, giãn cách theo chỉ thị 19 tức là nguy cơ dịch bệnh vẫn còn.
Người dân cần phải tiếp tục hạn chế ra đường, chỉ đi lại khi thật sự cần thiết.
Kiên Giang đang triển khai tiêm vaccine cùng lúc với xét nghiệm tầm soát diện rộng.
Cho nên vẫn cần hạn chế người dân đi liên huyện trong một thời gian nữa.
Tương tự, chiều 30 tháng 9, Ubnd tỉnh Vĩnh Long quyết định hạ mức giãn cách từ chỉ thị 15.
Xuống mức chỉ thị 19 vào giờ ngày một.
Đến hết 15 tháng 10, trừ các địa bàn khu vực còn đang thực hiện phong tỏa.
Áp dụng chỉ thị 16 để phòng chống dịch.
Dù vậy, Ubnd tỉnh Vĩnh Long vẫn tạm dừng hoạt động vận tải hành khách liên tỉnh.
Và giao các địa phương, sở ngành kiểm soát chặt người ra vào tỉnh và các phương tiện vận tải hàng hóa.
Thương lái thu mua nông sản, những người đi khám chữa bệnh ngoài tỉnh trở về cũng được kiểm soát chặt.
Tất cả người dân không được di chuyển ra vào tỉnh, trừ trường hợp được cho phép của Chủ tịch UBND tỉnh.
Hoặc người được chủ tịch tỉnh phân công, đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp cách ly y tế.
Đối với người từ tỉnh thành có dịch vào Vĩnh Long.
Học sinh toàn tỉnh vẫn tiếp tục học trực tuyến.
Anh NMT ngụ thị xã Bình Minh cho biết anh và rất nhiều người dân thị xã có việc làm tại thành phố Cần Thơ.
Hiện tại, Cần Thơ đã áp dụng chỉ thị 15, một số vùng dịch đã được khoanh chặt chẽ.
Nếu tiếp tục cấm người dân ra vào tỉnh thì công việc tiếp tục đình trệ, kinh tế gia đình kiệt quệ.
Với cụm từ vùng có dịch như quyết định của tỉnh nêu thì rất khó, không thể đánh đồng cả tỉnh nào đó là vùng có dịch được.
Theo tôi, lãnh đạo cần phải xem xét các yếu tố người đã tiêm vaccine hay chưa, nơi đi, nơi đến đều là vùng xanh.
Thì nên nới để người dân đi làm việc, anh Tê kiến nghị.
Như vậy, nhiều tỉnh đồng bằng sông Cửu Long đã hạ giãn cách xã hội xuống mức chỉ thị 19.
Nhưng vẫn kiểm soát gắt gao việc đi lại liên tỉnh, nên người dân hầu hết vẫn phải ở tỉnh nào ở yên đó.
Có nơi sẽ không được đi liên huyện.
Thế nhưng vẫn có nhiều người tự ý rời thành phố về quê, để rồi công an trắng đêm thuyết phục.
Từ chiều tối ngày 30 tháng 9, hàng trăm người dân chở nhau trên xe máy cùng lỉnh kỉnh đồ đạc dọc tuyến quốc lộ 1 thẳng hướng miền Tây.
Tuy nhiên, khi dòng xe di chuyển đến chốt kiểm soát thuộc địa phận thị trấn Tân Túc, huyện Bình Chánh.
Thì bị lực lượng chức năng chốt chặn, khuyên quay đầu xe.
Hàng trăm người ùn ứ tại chốt, trong đó có cả trẻ em cũng thức suốt đêm trên đường.
Đến khoảng 0 giờ 30, lực lượng chức năng phát phiếu cho người dân, đề nghị mỗi người điền đầy đủ thông tin quê quán.
Để có thể liên hệ với các tỉnh thành hỗ trợ đưa người dân về quê.
Sau khi thống kê sơ bộ, một cán bộ tại chốt thông báo đã liên hệ được với tỉnh Trà Vinh 29 trường hợp.
Bạc Liêu 36 trường hợp, Cà Mau 37 trường hợp, Sóc Trăng 52 trường hợp.
Mời bà con về điểm thành phố đã bố trí để nghỉ tạm, sẽ có phương án đón bà con sớm nhất.
Cán bộ công an tại chốt liên tục nhắc nhở người dân giữ trật tự, im lặng nghỉ ngơi và chờ đợi.
Không làm ảnh hưởng đến sức khỏe của rất nhiều trẻ nhỏ đang ngủ vật vờ trên đường.
Đến khoảng 5 giờ 30 ngày 1 tháng 10, cảnh sát cơ động được điều động bổ sung đến giữ trật tự, đồng thời tăng cường rào chắn.
Lúc này nhiều người dân bắt đầu quay đầu xe đi hướng khác, số còn lại khoảng vài trăm người vẫn quyết định chờ đợi tại chốt.
Đến gần 7 giờ sáng ngày 1 tháng 10, lực lượng chức năng đề nghị người dân đang có mặt.
Tại chốt tập trung, đứng phân theo từng tỉnh thành để có thể lên phương án đưa về quê.
Người dân cũng được phát bánh mì thịt và nước suối để ăn sáng.
Tại các tuyến đường dẫn về cửa ngõ miền Đông thành phố Hồ Chí Minh, các chốt kiểm soát nhỏ vẫn được duy trì.
Một số điểm lực lượng cảnh sát giao thông bố trí trực từ xa để kiểm tra người dân đi đường.
Tránh hiện tượng người dân hẹn nhau tập trung để tự phát về quê.
Ngoài ra, lực lượng cảnh sát giao thông cũng đi tuần tại khu vực bến xe miền Đông mới để xử lý.
Giải tán người dân nếu có tụ tập về quê tự phát.
Tại khu vực ngã tư Thủ Đức, cơ quan chức năng phường Linh Trung bắt gặp một nhóm người dân đi xe máy về quê.
Bị chốt cửa ngõ, yêu cầu quay về tại nơi đang ở.
Công an phường đã kiểm tra và đưa những người này về trụ sở.
Người dân sau khi được các chiến sĩ công an giải thích sẽ không xử phạt.
Đồng thời liên hệ địa phương họ đang tạm trú tới đón, lo ăn ở, an sinh thì đã chấp nhận theo về phường.
Đứng trước việc số người từ 16.
Tỉnh thành khác gây ra cảnh ùn ứ trên quốc lộ N2 vào sáng 30 tháng 9 tại Long An là 1.247 người.
Long An đã gửi văn bản đề nghị các địa phương này phối hợp đón người dân về theo nguyện vọng của họ.
Đây là lần thứ hai tỉnh Đồng Tháp tổ chức xe đón lao động trở về địa phương.
Người hân hoan, phấn khởi khi được chính quyền địa phương quan tâm.
Đón về sau nhiều ngày bị mắc kẹt và phải cách ly tại huyện Tân Thạnh, tỉnh Long An.
Tại huyện Tân Thạch, hiện có 114 công dân của tỉnh An Giang.
Công dân tỉnh Sóc Trăng cùng hàng chục công dân của các tỉnh Bạc Liêu, Kiên Giang và Cần Thơ.
Vẫn chưa được Ủy ban nhân dân các tỉnh đến đón.
Điều này gây bức xúc cho người dân cũng như khó khăn của huyện Tân Thạch trong việc đảm bảo hậu cần và an toàn phòng dịch.
Để chăm lo cho những người dân bị mắc kẹt tại đây.
Mỗi ngày, huyện Tân Thạch cử gần 20 cán bộ, chiến sĩ và hai nhân viên y tế để lo ăn uống.
Nghỉ ngơi và bảo vệ sức khỏe cho người dân tỉnh bạn.
Bình quân mỗi ngày chi phí gần 15 triệu đồng.
Những ngày qua, tỉnh Long An ghi nhận có gần 1.300 người dân thuộc các tỉnh miền Tây đi qua địa bàn tỉnh Long An để trở về địa phương.
Tuy nhiên, khi đến các địa bàn giáp ranh thì bị chặn lại do các địa phương tiếp giáp với Long An không tiếp nhận người.
Ủy ban nhân dân tỉnh Long An tiếp tục có công văn lần 3 gửi các tỉnh miền Tây Nam Bộ về việc phối hợp tổ chức đón người dân trở về địa phương.